Tổ chức Y tế Thế giới cho biết tính đến ngày 21 tháng 5, 92 trường hợp mắc bệnh được ghi nhận ở các quốc gia không coi đậu mùa khỉ là bệnh đặc hữu.
Tổng thống Mỹ Joe Biden bày tỏ lo lắng về các ca đậu mùa khỉ liên tiếp được ghi nhận ở châu Âu và Mỹ.
Trong khi giới chức y tế thế giới lên tiếng báo động về căn bệnh thường chỉ xảy ra ở miền Trung và Tây Phi.
Trong buổi họp báo tại căn cứ không quân Osan, Hàn Quốc ngày 22 tháng 5, Tổng thống Biden lần đầu tiên lên tiếng về bệnh đậu mùa khỉ.
Chúng tôi đang lo ngại rằng căn bệnh này nếu lây lan sẽ gây ra hậu quả đáng kể, nhà lãnh đạo Mỹ cho biết.
Ông Jake Sullivan, cố vấn an ninh quốc gia của Nhà Trắng nói rằng Mỹ có nguồn cung vaccine có thể hiệu quả đối với bệnh đậu mùa khỉ.
Và ông Biden đã được cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ có hai loại vaccine đậu mùa.
Được cấp phép, tên lần lượt là Imvamune và Imvanex.
Kết quả nghiên cứu cho thấy hai dòng vaccine có hiệu quả ít nhất 85% trong việc ngăn ngừa virus gây đậu mùa khỉ.
Đậu mùa khỉ nguy hiểm đến mức nào?
Đậu mùa khỉ tương tự bệnh đậu mùa ở người.
Căn bệnh đã bị xóa sổ trên thế giới vào năm 1980 và dễ dàng bị lầm tưởng là thủy đậu.
Các triệu chứng ban đầu bao gồm sốt, nhức đầu, đau cơ, đau lưng, nổi mụn phồng, ớn lạnh và kiệt sức.
Mụn thường nổi trên mặt trước khi lan sang những nơi khác của cơ thể.
Hiện chưa có cách trị đậu mùa khỉ, dù đa số bệnh nhân đều trải qua các triệu chứng nhẹ và thường khỏe lại sau 2 đến 4 tuần.
Tỷ lệ tử vong của đậu mùa khỉ vào khoảng 1%. May mắn hiện có vaccine ngừa căn bệnh này.
Virus gây bệnh đậu mùa khỉ không dễ lây lan như là SARS-CoV-2.
Giới chuyên gia y tế cho rằng đợt bùng dịch hiện tại xảy ra thông qua việc tiếp xúc gần và thân mật với người đang mắc bệnh.
Reuters dẫn lời chuyên gia bệnh truyền nhiễm David Heymann của WHO.
Cho hay bệnh lây lan dưới dạng quan hệ tình dục và hiện nay lây lan như bệnh truyền nhiễm thông qua con đường này.
Để phòng tránh, giới chức y tế khuyến cáo mọi người nên tránh tiếp xúc gần với người có dấu hiệu bị đậu mùa khỉ hoặc đang bị ốm.
Người nghi ngờ đang mắc bệnh này nên cách ly và tìm kiếm sự hỗ trợ từ cơ quan y tế.
Trong khi đó, bà Angela Ramasin, nhà virus học của Tổ chức Vaccine và Bệnh truyền nhiễm.
Tại Đại học Saskatchewan, Canada cho rằng không nên quá ngạc nhiên khi xuất hiện virus hoặc bệnh dịch.
Bà cho biết.
Thế giới đang trở nên cảnh giác hơn sau khi dịch COVID-19 xuất hiện.
Có nhiều yếu tố đẩy nhanh nguy cơ xảy ra dịch bệnh.
Bao gồm đi lại toàn cầu gia tăng, biến đổi khí hậu tăng tốc và virus.
Lây lan nhanh hơn.